Anh Tùng và chị Trang. Sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường. Chị Trang và anh Tùng ngã khỏi xe và được công an phường Túc Duyên đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên chị Trang bị thương tích nặng dẫn đến tử vong sau đó. Anh Tùng bị thương tại vùng ngực. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt bảo vệ hiện trường, tiến hành các biện pháp điều tra truy xét.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được đối tượng gây án là Nông Văn Tú.
Sinh năm 1988, trú tại tổ dân phố Tân Thành 2, phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên.
Sau khi gây án, đối tượng đã di chuyển sang địa bàn tỉnh Bắc Giang nhằm trốn lên tỉnh Lạng Sơn.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự khẩn trương triển khai lực lượng.
Trao đổi thông tin với các địa phương để chốt chặn, phong tỏa các tuyến đường đối tượng có khả năng lẩn trốn, đồng thời truy bắt quyết liệt. Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự thành lập ngay tổ công tác tiến hành truy bắt đối tượng với mục tiêu là truy bắt bằng được đối tượng trong thời gian nhanh nhất và phải bảo đảm tuyệt đối an toàn, vì xác định đây là đối tượng rất nguy hiểm và manh động. Khi bỏ trốn thì đối tượng vẫn còn mang theo khẩu súng gây án. Và với tinh thần khẩn trương và quyết tâm cao thì ngay trong đêm thì tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã hoàn thành nhiệm vụ mà đồng chí giám đốc công an tỉnh đã giao. Đến 23 giờ.
Cùng ngày, Nông Văn Tú đã bị bắt giữ tại địa bàn thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng tự chế dạng côn quay.
Tại cơ quan điều tra, Tú khai nhận do mâu thuẫn nợ nần với các nạn nhân nên Tú đã hẹn chị Trang và anh Tùng tới đường Nguyễn Trung Trực để giải quyết.
Quá trình trao đổi giữa hai bên xảy ra to tiếng.
Tú không kiềm chế được đã dùng súng mang theo.
Bắn bốn phát vào người chị Trang và anh Tùng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các ban ngành thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình các nạn nhân, đồng thời ghi nhận, biểu dương cán bộ chiến sĩ các đơn vị của Công an tỉnh và Công an thành phố Thái Nguyên.
kể từ lúc đó
Trực tiếp tham gia điều tra truy bắt đối tượng gây án, nhanh chóng kịp thời.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề qua ứng dụng Zalo.
Hoạt động liên huyện liên tỉnh do đối tượng Hoàng Văn Bảo sinh năm 1991, trú tại xã Mai Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình tổ chức.
Chiều ngày 26 tháng 8, Công an tỉnh Quảng Bình đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 5 mũi, đồng loạt ập vào 5 địa điểm, bắt giữ các đối tượng Hoàng Văn Bảo.
Lê Thanh Phương sinh năm 1987, Trần Văn Bảy sinh năm 1968, Nguyễn Thị Kiều Tưởng sinh năm 1981, Nguyễn Văn Lý sinh năm 1978, đều trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình và 9 đối tượng khác là thư ký đề.
Hàng ngày, các thư ký đề chụp ảnh bảng đề và gửi vào tin nhắn cho cái đề với số lượng tiền giao dịch từ 20 đến 30 triệu đồng.
Các tổ công tác đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cái đề, triệu tập 22 đối tượng có liên quan, tạm giữ 17 điện thoại di động, 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết ngày hôm nay đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét nơi làm việc đối với Đỗ Sơn Tùng, sinh năm 1983.
Giám đốc công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai, địa chỉ tại khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ năm 2018 đến nay, Đỗ Sơn Tùng đã vẽ ra các dự án trên đất nông nghiệp không được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tổ chức giao bán dưới hình thức ký hợp đồng đặt cọc, chuyển nhượng cho hàng trăm khách hàng, thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Tùng cam kết trong thời gian ngắn sẽ ra văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất nên rất nhiều khách hàng đã đóng tiền mua đất.
Tuy nhiên, khi đã quá thời hạn cam kết nhưng vẫn chưa được ký hợp đồng công chứng chuyển nhượng, nhiều khách hàng đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng đổ tập kết ra chất thải trực tiếp ra môi trường không đúng quy định đang diễn ra phổ biến ở nhiều địa phương.
Nguy hại hơn khi rác thải chính là chất thải công nghiệp, tiềm ẩn nguy cơ tác động xấu đến môi trường và hệ sinh thái.
Mới đây tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, hàng chục tấn chất thải công nghiệp.
Chỉ còn thiếu chút nữa đã bị đổ trực tiếp ra môi trường dùng để san lấp mặt bằng.
Ngay cạnh khu vực bãi rác Hồ Mơ, tiểu khu Vũ Yên, thị trấn Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là điểm đến của hơn 60 tấn chất thải công nghiệp dùng để san lấp mặt bằng.
Số lượng này được vận chuyển trên hai xe tải trọng lớn từ Ninh Bình vào Thanh Hóa đổ.
Khi mới bốc rỡ, tập kết được hơn 30 tấn xuống đây thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tối 23 thì có phản ánh của người dân về cái công ty đang đổ thải tại cái gần cái bãi rác Hồ Mười của huyện.
Phòng Tài nguyên đã tham mưu cho Ủy ban huyện, giao cho công an huyện ra lập biên bản dừng cái việc ngăn chặn ngay cái việc đổ thải và giữ nguyên hiện trường.
Khi một lượng chất thải đổ xuống hố, nước bị đổi màu, mùi nồng nặc.
bên trong những bãi giác hồ mơ tỉnh thanh hóa hàng chục tấn chất thải công nghiệp dùng để săn lấp mặt bằng

Nguồn gốc số chất thải công nghiệp này được xác định là của một công ty có trụ sở tại Ninh Bình.
Qua các hợp đồng thu gom, vận chuyển chất thải rắn công nghiệp đã bán lại toàn bộ chất thải rắn trên cho công ty cổ phần môi trường và công trình đô thị Nông Cống dùng làm vật liệu san lấp mặt bằng.
Từ đầu nguồn họ vận chuyển vào đây thì cái nhà máy là cam kết là 100% đấy là rác thải thông thường được phép sử dụng làm cái vật liệu để mà xây dựng.
Vật liệu xây dựng đóng cái gạch không nung và vật liệu làm vật liệu san lấp bằng.
Đơn vị chúng tôi chưa thấy nhận ra cái hành vi sai trái của đơn vị.
Hiện nay thì toàn bộ nếu mà có cái sai trái thì hiện nay cơ quan chức năng đang đi vào điều tra làm rõ.
Nếu như mà cái rác thải đây là rác thải nguy hại thì xác định là đơn vị nào sai ở đâu thì xử lý đơn vị ở đó.
Toàn bộ số chất thải ở đây đã được chính quyền địa phương bảo quản, phủ bạt, che chắn để tránh.
Ảnh hưởng ra môi trường.
Còn phương tiện và chất thải chưa được bốc rỡ đã bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Một cái chất thải công nghiệp dù như thế nào thì cũng không được trở về địa bàn của huyện.
Khi chưa được sự đồng ý, chưa được sự thống nhất của cơ quan cấp trên, chưa được cơ quan chuyên môn.
Cái việc này là việc làm sai rồi.
Chính vì thế mà huyện đang chỉ đạo một cách quyết liệt công an huyện để thực hiện cái kiểm tra và để xử lý nghiêm nếu có sai phạm.
Theo hợp đồng ký kết các bên, mỗi tháng sẽ có 200 tấn được vận chuyển về đây dùng để san lấp mặt bằng và được thực hiện trong vòng một năm.
Nếu như lượng chất thải này có những thành phần nguy hại ảnh hưởng tới môi trường.
Thì không biết những hợp đồng kinh tế như thế này liệu có xứng đáng để đánh đổi hay không?
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng, các lực lượng chức năng và ngành y tế đã nhanh chóng triển khai giả soát.
Lập danh sách những người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn thành phố và tiến hành triển khai lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý giám sát để kịp thời xử lý khi xảy ra vấn đề liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Ngay sau khi quận Sơn Trà tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho gần 2.200 người nước ngoài sinh sống trên địa bàn.
Quận Hải Châu cũng đã nhanh chóng triển khai rà soát, lập danh sách và xét nghiệm cho gần 1.000 người đến.
Gia hiện đang sinh sống tại 13 phường của quận.
Công tác rà soát, quản lý được thực hiện chặt chẽ, đảm bảo không bỏ sót bất cứ ai.
Cái khó khăn lớn nhất thì theo tôi nghĩ là việc mà tập hợp những người nước ngoài đi đến một điểm xét nghiệm thì nó sẽ khó khăn.
Nó vì cái thời gian và các cái quốc tịch khác nhau.
Nên việc mà để hướng dẫn cho họ tiến hành lấy cái mẫu xét nghiệm tại cái điểm tập trung thì khó khăn.
Tuy nhiên thì nhận thức được cái vấn đề này.
Thì chúng tôi cũng đề nghị Sở Nội vụ hỗ trợ thêm lực lượng phiên dịch.
Cũng như là sử dụng cái đội ngũ giáo viên hiện nay đang dạy ngoại ngữ tại các trường học.
Để hỗ trợ thêm cho lực lượng y tế và lực lượng địa phương.
Để làm tốt cái công tác mà đón tiếp cũng như là tổ chức lấy mẫu xét nghiệm đối với người nước ngoài.
Bên cạnh việc xét nghiệm Sars CoV-2 cho toàn bộ người nước ngoài trên địa bàn.
Công tác quản lý cũng được công an các địa phương tăng cường hơn nữa.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực trong việc rà soát, nắm chắc tình hình di biến động của người nước ngoài trên địa bàn.
Trước, trong và sau khi thực hiện xét nghiệm để kịp thời xử lý nếu có xảy ra vấn đề liên quan đến covid mười chín.
Ban chỉ huy công an phường cũng giao cho cảnh sát khu vực là thường xuyên theo dõi và đôn đốc.
Số người có quốc tịch nước ngoài này để mà lên đảm bảo tốt cho cái việc xét nghiệm Covid.
Bên cạnh đó thì công an phường cũng chỉ đạo cho cảnh sát khu vực.
Thường xuyên nắm tình hình về địa bàn, theo dõi để mà nắm cái di biến động của số người nước ngoài này.
Cũng như là những người có quốc tịch nước ngoài có thể đến tạm trú và sinh sống trên địa bàn phường.
Và chắc chắn là trong thời gian đến thì công an phường cũng chỉ đạo cảnh sát khu vực là.
Tiếp tục thường xuyên và nắm cho kỹ cái di biến động của không riêng gì người nước ngoài.
Kể cả những người ở nơi khác đến tạm trú và sinh sống trên địa bàn phường.
Để có cái trao đổi phối hợp với cơ quan chức năng để có biện pháp quản lý.

Cũng như là xử lý tốt cái tình hình nếu có xảy ra vấn đề có liên quan đến dịch bệnh Covid trong cái thời gian đấy.
Đa số người nước ngoài trên địa bàn đều phối hợp chấp hành nghiêm chỉnh.
Và đánh giá cao công tác phòng chống dịch bệnh của thành phố.
Tôi thấy công tác phòng chống dịch tại Đà Nẵng rất tốt.
Chúng tôi được quan tâm lấy mẫu xét nghiệm hoàn toàn miễn phí.
Điều đó đã giúp chúng tôi biết rõ được tình hình của mình ngay lúc này.
Và có sự theo dõi điều trị nếu không may.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã đến dự và phát biểu chỉ đạo. Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh. Về phía Bộ Công an có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các nguyên lãnh đạo Bộ Ngoại giao qua các thời kỳ. Trong diễn văn tại lễ kỷ niệm, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã điểm lại những thành tựu vẻ vang của ngành ngoại giao trong 75 năm qua.
Nhấn mạnh, trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng, ngoại giao tiếp tục đi đầu, đóng vai trò tiên phong, mở đường, phát triển và đưa quan hệ hợp tác của Việt Nam với các quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới đi vào chiều sâu, thu hút nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định, giữ vững chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và nâng cao vị thế quốc tế của đất nước.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, ngành ngoại giao phải luôn giữ vững nguyên tắc, đường lối đối ngoại của Đảng, tiếp tục phát huy những thành tựu đã đạt được, tăng cường ngoại giao kinh tế, góp phần quan trọng vào phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam ra thế giới và đưa thế giới đến với Việt Nam bằng nhiều hoạt động phong phú.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trao huân chương độc lập cho các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao huân chương lao động cho một số cán bộ tiêu biểu của Bộ Ngoại giao.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao cờ thi đua chính phủ năm 2019 cho 6 đơn vị xuất sắc tiêu biểu dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước của Bộ Ngoại giao. Xây dựng Đảng bộ Học viện Chính trị Công an Nhân dân vững mạnh toàn diện, lãnh đạo.

Thấy, trong nhiệm kỳ vừa qua, mặc dù có những khó khăn nhất định, song Đảng bộ Học viện Chính trị Công an Nhân dân luôn đoàn kết, thống nhất, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của học viện, làm tốt công tác giáo dục đào tạo theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được thực hiện theo phương châm giữ vững bên trong là chính. Nhiều năm liền, Đảng bộ Học viện Chính trị Công an Nhân dân được công nhận là Đảng bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phát biểu tại đại hội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương những thành tích mà Đảng bộ và tập thể cán bộ, đảng viên, công nhân viên và Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Đảng bộ học viện cần nhận thức rõ bối cảnh, những nguy cơ thách thức để xác định trách nhiệm cụ thể của từng đảng viên, của ban chấp hành, đẩy mạnh việc đổi mới trong giáo dục đào tạo, nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu khoa học, tiếp tục quan tâm công tác xây dựng Đảng, đặc biệt là công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.

Tỉnh Long An đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện, đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 đề ra.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững ổn định, tỷ lệ điều tra khám phá án, xử lý tin tố giác tội phạm hàng năm đều vượt chỉ tiêu đề ra.
Toàn tỉnh có 121 mô hình phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự, hoạt động có hiệu quả.
Có hơn 1.000 khu dân cư, xã phường, thị trấn đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được tập trung lãnh đạo, thực hiện có nhiều chuyển biến tích cực.
Hàng năm đều đạt 80% đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ Công an tỉnh Long An đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Mong rằng trong nhiệm kỳ mới, Đảng bộ Công an tỉnh Long An thực hiện nghiêm túc các nguyên tắc về xây dựng Đảng.
Giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng bộ Công an tỉnh để hoàn thành tốt yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Chú trọng công tác quản lý, nhận xét, đánh giá cán bộ, yêu cầu là phải đảm bảo quản lý cán bộ sát người, sát việc.
Nhận xét đánh giá cán bộ phải đúng thực chất, đúng tính chất công việc, nâng cao hơn nữa trách nhiệm cán bộ trong thực thi công vụ.
Đại hội lần này cũng đã bầu ra 20 đồng chí đảng viên vào Ban chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Long An khóa 11, nhiệm kỳ 2020-2025.
Thời gian qua, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đã nhận được rất nhiều thư cảm ơn, khen ngợi của nhân dân về những hành động đẹp.
Những việc làm tốt của cán bộ chiến sĩ công an công tác tại các xã.
Gần đây nhất là lá thư cảm ơn công an hai xã Hồng Nam và Liên Phương đã không quản ngại khó khăn vất vả để tìm và đưa một cháu nhỏ về nhà an toàn.
Khoảng 20 giờ ngày 21 tháng 7 năm 2020, chị Hằng đã đến trụ sở công an xã Hồng Nam đề nghị lực lượng công an giúp tìm con chị.
Là cháu gái sinh năm 2006, đi chơi từ 13 giờ cùng ngày chưa về nhà.
Gia đình vô cùng lo lắng vì không liên lạc được với cháu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Đại úy Nguyễn Văn Mạnh, trưởng công an xã Hồng Nam đã trấn an, hướng dẫn gia đình tìm kiếm qua bạn bè, thầy cô và những người thân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng với sự giúp đỡ của nhân dân, đến khoảng 0 giờ ngày 22 tháng 7 năm 2020, lực lượng công an đã tìm và đưa cháu về nhà an toàn.

Cơ quan công an hai xã rất là nhiệt tình đã vào cuộc để giúp đỡ gia đình tìm kiếm cho cháu.
Không quản ngại đêm hôm mà đến 12 giờ đêm thì đã giúp gia đình tìm được cháu về nhà an toàn.
Cùng đồng thời là các đồng chí cũng quan tâm và giáo dục và răn đe các cháu.
Qua đây thì gia đình chúng tôi xin rất chân thành cảm ơn và gửi lời cảm ơn đến các đồng chí công an hai xã và đặc biệt là đồng chí Mạnh, trưởng công an xã Hồng Lam.
Kể từ khi được bổ nhiệm giữ chức danh trưởng công.
An xã Hồng Nam, Đại úy Nguyễn Văn Mạnh luôn bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình địa bàn.
Cùng đồng đội tích cực tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho nhân dân.
Từng bước nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an xã đã kịp thời tham mưu cho chính quyền địa phương ban hành nhiều kế hoạch.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhân rộng nhiều mô hình hiệu quả.
Góp phần lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Đồng chí trưởng công an xã Nguyễn Văn Mạnh thì rất là tích cực trực giải quyết các thủ tục hành chính.
Đối với người dân trên địa bàn của xã và nắm bắt, tìm hiểu ngọn ngành các sự việc.
Các đối tượng để tham mưu, tích cực tham mưu với thường trực của Ủy ban xã.
đồng chí trưởng công an xã nguyễn văn mạnh rất tích cực trực giải quyết các thủ tục hành chính đối với người dân trên đời mạng
Lá thư cảm ơn của chị Hoàng Thị Thúy Hằng chỉ là một trong số rất nhiều những lá thư của người dân.
Thể hiện sự cảm kích, biết ơn trước tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Đây không chỉ là nguồn cổ vũ, động viên tinh thần lớn lao mà còn là động lực để những cán bộ chiến sĩ.
Như Đại úy Nguyễn Văn Mạnh tiếp tục phấn đấu, cống hiến hết mình vì sự nghiệp xây dựng.